Trên thế giới, tính đến 8 giờ sáng nay đã ghi nhận hơn 30 triệu 300 nghìn ca mắc COVID-19.
Trong đó số ca tử vong là hơn 950.000 ca, số bệnh nhân bình phục là hơn 22 triệu người.
Hiện có hơn 7,36 triệu bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị.
Trong đó tỷ lệ bệnh nhân cần điều trị tích cực chiếm 1%.
Trong 24 giờ qua, Ấn Độ ghi nhận số ca nhiễm mới và số ca tử vong cao nhất thế giới.
Với hơn 96 ca nhiễm và 1.174 ca tử vong.
Nước này đứng thứ hai thế giới về số ca nhiễm sau Mỹ.
Trong 24 giờ qua, Mỹ cũng ghi nhận hơn 45.000 ca nhiễm và 856 ca tử vong.
Tại châu Á, tình hình dịch bệnh tại hai điểm nóng là Indonesia và Philippines.
Vẫn có số ca nhiễm trong ngưỡng 3.000 ca một ngày.
Tại Singapore, nước có tỷ lệ tử vong ca bệnh COVID-19 thấp nhất thế giới, có 18 ca nhiễm mới.
Trong khi đó, COVID-19 tiếp tục lan rộng tại châu Âu.
Tây Ban Nha và Pháp ghi nhận số ca nhiễm mới trên 10.000 ca trong 24 giờ qua.
Cũng tại Nam Mỹ, Brazil vẫn là quốc gia ghi nhận số ca mắc COVID-19 cao nhất.
Với tổng số ca nhiễm lên tới 4.455.000 ca, đứng thứ ba thế giới.
Tại Trung Đông, Iran ghi nhận thêm 2.815 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca lên hơn 413.000 ca.